Cơ sở y tế tuyến cuối được chỉ định điều trị các ca mắc bệnh viêm gan cấp tính ở trẻ em.
Cho biết các ca bệnh được phát hiện trên khắp cả nước, trong đó tập trung nhiều nhất ở thủ đô Jakarta.
Tính đến nay, Indonesia đã phát hiện tổng cộng 18 trẻ em dưới 16 tuổi mắc bệnh viêm gan cấp tính bí ẩn này.
Giới chức y tế nước này đang tiến hành phân tích mầm bệnh ở các bệnh nhi bằng công nghệ giải trình tự bộ gen.
Tiến sĩ Sijarin khuyến cáo các bậc cha mẹ đưa con đến bệnh viện nếu có các triệu chứng như là buồn nôn.
Nôn mửa, tiêu chảy cấp, sốt, vàng da, co giật và mất ý thức.
Cũng trong ngày 13 tháng 5, người phát ngôn Bộ Y tế Indonesia Siti Nadia Tarmizi cho biết.
Tất cả 18 ca bệnh mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở nước này đã được xác định không mắc các bệnh viêm gan A, B, C hoặc D.
Hiện vẫn chưa rõ nguyên nhân chính gây nên bệnh này từ đâu, với số ca mắc tăng lên từng ngày có thể thấy.
Rằng bệnh viêm gan bí ẩn ở trẻ vẫn đang được giới chức y tế Indonesia theo dõi chặt chẽ và sát sao.
Bên cạnh những khó khăn trong chống dịch COVID-19 ở nhiều quốc gia, bệnh viêm gan bí ẩn gây tử vong ở trẻ em.
vẫn tiếp tục diễn biến phức tạp khó lường trên toàn thế giới.
Báo Anh Daily Mail dẫn số liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh châu Âu ECDC cho biết.
Hơn 450 trường hợp trẻ em mắc bệnh viêm gan bí ẩn tại 21 quốc gia trên toàn thế giới đã được ghi nhận.
Trong số này ít nhất 12 trẻ đã tử vong.
Hai ca tử vong mới nhất được công bố ở Palestine và Iran vào ngày 13 tháng 5.
Tờ Daily Mail nhận định con số thực.
Chất chắc chắn sẽ còn cao hơn vì Anh cũng vừa phát hiện thêm 13 trường hợp khác.
Các chuyên gia y tế cũng tin rằng đây chỉ là phần nổi của tảng băng chìm.
Các ca tử vong trước đó được xác nhận gồm 5 trường hợp ở Mỹ và 5 ở Indonesia.
Hầu hết trẻ mắc bệnh viêm gan bí ẩn đều dưới 10 tuổi.
Trường hợp đầu tiên được phát hiện vào cuối tháng 4.
Tới nay ở Anh ghi nhận 176 trường hợp, trong khi ở Mỹ là 110.
Theo Daily Mail, có ít nhất 26 em nhỏ đã phải cấy ghép gan.
Các nhà khoa học đang bối rối vì chưa tìm ra đích xác căn nguyên gây bệnh.
Có giả thuyết cho rằng nó có thể là nhóm adenovirus gây bệnh cảm lạnh thông thường gây nên.
Các loại virus phổ biến gây viêm gan gồm có viêm gan A, B, C và E.
Tuy nhiên, chưa có bất cứ trường hợp nào được báo cáo có sự liên quan giữa virus gây bệnh viêm gan bí ẩn với các loại virus nói trên.
3 phần tư các trường hợp ở Anh có kết quả xét nghiệm dương tính với adenovirus.
Các nhà khoa học đang tìm hiểu xem liệu adenovirus đột biến có.
Tiến triển trở nên trầm trọng hơn hay không.
Họ cũng đang nghiên cứu liệu sự hòa nhập với xã hội đang trong thời kỳ đại dịch COVID-19.
Có làm suy yếu khả năng miễn dịch ở trẻ em hay không.
Các nhà khoa học cũng không loại trừ bệnh viêm gan bí ẩn có sự liên hệ với một biến chủng cũ nào đó của COVID-19.
Trong một diễn biến kỳ lạ vào tuần trước, giới chức y tế Anh cũng đang điều tra xem.
Liệu phơi nhiễm với chó có phải là nguyên nhân gây viêm gan bí ẩn hay không.
Sở dĩ có điều này vì giới chức y tế Anh ghi nhận nhiều trẻ em mắc bệnh viêm gan bí ẩn ở các gia đình có nuôi chó.
Thực tế, chó được xem là vật chủ có khả năng mang các chủng adenovirus.
Dù chưa tìm ra nguyên nhân gây bệnh viêm gan bí ẩn.
Song các nhà khoa học loại trừ khả năng do vaccine phòng COVID-19.
Bởi hầu hết trẻ em mắc bệnh đều chưa được tiêm vì chưa đủ tuổi.
Trong hướng dẫn mới nhất, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ.
Đã yêu cầu các bác sĩ điều trị viêm gan cho trẻ em phải lấy mẫu gan để phân tích.
Cha mẹ nên đến gặp bác sĩ nếu phát hiện con có các triệu chứng của bệnh viêm gan.
Bao gồm phân màu xám, nhạt, nước tiểu sẫm hoặc vàng mắt, vàng da.
Liên quan tới vụ ba học sinh lớp 9 rủ nhau ra kênh sát tỉnh Bình Phước và Bình Dương câu cá.
Sau đó có hai em rơi xuống nước và chết đuối.
Mới đây, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của hai nam sinh này.
Vừa qua, lực lượng chức năng ở xã Tân Lập, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Đã tìm thấy thi thể nam sinh còn lại bị đuối nước trong lúc câu cá tại kênh Suối Giai.
Theo thông tin ban đầu, chiều 13 tháng 5, ba học sinh lớp 9 gồm TTN, NVS 15 tuổi trú tại xã Phước Sang.
và một nam sinh khác rủ nhau đi câu cá tại kênh Suối Giai.
Giáp danh giữa Bình Dương và Bình Phước, thuộc địa phận xã Tân Lập, huyện Đồng Phú.
Đến khoảng 16 h 30 cùng ngày, trong lúc đang thả câu.
Nam sinh đi cùng phát hiện N và S bất ngờ rơi xuống kênh nước sâu hơn 4 mét nên hoảng hốt chạy đi kêu cứu.
Chính quyền xã Tân Lập cùng với người dân địa phương đã tổ chức tìm kiếm và phát hiện thi thể của N sau hơn 2 giờ.
Đến sáng nay ngày 14 tháng 5, lực lượng chức năng mới tìm thấy thi thể của em NVS.
Chỉ trong vòng nửa tháng qua tại Bình Phước xảy ra 3 vụ đuối nước khiến 6 học sinh tử vong.
Liên quan đến vụ tài xế xe Mercedes truy sát tông tử vong một người ở Phan Thiết.
Mới đây một vị luật sư cho biết, với hành vi của tài xế.
Có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội danh cao hơn là tội giết người.
Hành vi giết người mang tính côn đồ của đối tượng được xác định là tình tiết tăng nặng đối với tội danh này.
Luật sư Hoàng Tùng, trưởng văn phòng luật sư Trung Hòa Hà Nội cho biết.
Theo điều 5 Luật phòng chống tác hại của rượu bia quy định nghiêm cấm hành vi điều khiển phương tiện giao thông.
Mà trong máu hoặc hơi thở có nồng độ cồn.
Theo như lời khai ban đầu của tài xế xe Mercedes Phạm Văn Nam.
Thì trước đó đối tượng đã ăn nhậu với bạn bè.
Dù chưa có kết luận điều tra của cơ quan công an.
Nhưng giả thiết về việc Nam sử dụng rượu bia khi điều khiển phương tiện giao thông là có căn cứ.
Hành vi của đối tượng Nam điều khiển phương tiện giao thông sau khi sử dụng rượu bia.
Được xác định là hành vi phạm điều cấm của luật.
Trên đường di chuyển tới địa điểm nhậu tiếp theo.
Thì chiếc xe ô tô của Nam điều khiển đã suýt gây ra va chạm với xe máy chạy cùng chiều phía trước.
Mặc dù chưa có thiệt hại về người và tài sản.
Nhưng tình tiết này cho thấy khả năng phản ứng kiểm soát tay lái của đối tượng.
Có thể đã bị ảnh hưởng bởi bia rượu.
Điều thường thấy nhất ở người sử dụng bia rượu quá nhiều dẫn đến mất khả năng tự chủ.
Mất khả năng định hướng, mất khả năng điều khiển vận động.
Họ bị ảo giác, hoang tưởng cho rằng mình bị đe dọa và hãm hại từ những người xung quanh.
Thường có cảm giác bất an, lo âu, giận dữ.
Thậm chí có những suy nghĩ, hành động độc ác, hành xử vượt quá lý trí bình thường.
Từ những căn cứ nêu trên, luật sư Hoàng Tùng phân tích.
Hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng Nam được thể hiện lỗi cố ý trực tiếp.
Gây mất an ninh trật tự, xâm phạm an toàn giao thông, xâm phạm tính mạng của con người.
Đối với hành vi này, đối tượng Nam có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội giết người.
theo điều một trăm hai mươi ba bộ luật hình sự hai nghìn mười năm
Bởi lẽ, khi Nam cùng bạn bè bị các đối tượng khác đuổi đánh.
Đối tượng có thể lái xe tẩu thoát nhưng lại cố tình thực hiện hành vi.
Chạy xe lòng vòng đâm vào nhóm người đang truy đuổi và gây ra tai nạn khiến anh Hát tử vong tại chỗ.
Đây là hành vi vô cùng đáng lên án bởi nó thể hiện sự điên cuồng của đối tượng.
Hành vi bộc lộ tính côn đồ, độc ác, coi thường tính mạng con người.
Bất chấp hậu quả để thể hiện hơn thua.
Không chỉ vậy, khi gây ra tai nạn chết người, đối tượng lại vội vã chạy trốn.
Rời bỏ hiện trường để trốn tránh trách nhiệm mà không cứu giúp anh Hát.
Việc làm rõ người bị tử vong là anh Hát có thuộc nhóm người bị truy đuổi đối tượng hay không.
Có thuộc nhóm người truy đuổi đối tượng hay không có ý nghĩa quan trọng.
Đối với việc xác định động cơ, mục đích trong hành vi của đối tượng.
Theo điều 13 Bộ luật Hình sự 2015 quy định.
Người phạm tội trong tình trạng mất khả năng nhận thức hoặc khả năng điều khiển hành vi của mình.
Do dùng rượu bia hoặc chất kích thích mạnh khác thì vẫn phải chịu trách nhiệm hình sự.
Uống rượu bia được xác định là tình tiết định khung hoặc tăng nặng.
Ở một số tội phạm trong bộ luật hình sự như tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, điều 260.
Tuy nhiên, đối với vụ việc này, đối tượng Nam có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội danh cao hơn là tội giết người.
Hành vi giết người mang tính côn đồ của đối tượng được xác định là tình tiết tăng nặng đối với tội danh này.
Vừa qua, một đoạn clip được lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội, thu hút hàng nghìn lượt chia sẻ và bình luận.
Đoạn clip trích xuất từ camera an ninh ghi lại cảnh một nam thanh niên hận tình đuổi chém người yêu.
Sau đó, bố của cô gái đã lao ra bảo vệ con.
Sau khi xem clip, ai cũng ngưỡng mộ người cha dũng cảm đối đầu và vật lộn với tên thanh niên thiếu suy nghĩ này.
Sự việc xảy ra vào chiều 12 tháng 5 vừa qua.
Một thanh niên trong đoạn clip được cho rằng yêu không được nên đã quấy rối bạn gái.
Sự việc nghiêm trọng đến mức cô gái phải nhờ cha tới đón.
Sau khi cãi cọ với nam phụ huynh, thanh niên này đã bỏ đi, quay lại với con dao trên tay và lao tới tấn công bạn gái.
Nam phụ huynh bất chấp hiểm nguy đã xông vào cản thanh niên, làm hắn ngã xuống.
Với sự hỗ trợ của cô gái và người dân bên đường, thanh niên cầm dao bị vị phụ huynh khống chế nhanh chóng.
Dẫu không xảy ra việc thương tâm nhưng câu chuyện khiến không ít người bàng hoàng.
Nhiều tài khoản bình luận nên xử lý nghiêm việc này.
Cần có biện pháp xử lý thanh niên này để tránh những tình huống nguy hiểm tương tự.
Anh này làm xấu mặt đàn ông quá, may cho cô gái bỏ anh chàng này sớm.
Các cô gái cần rút kinh nghiệm để tránh những tình huống xấu tương tự.
Sự bình tĩnh xử trí của người cha rất đáng ngưỡng mộ.
Chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị và các bạn thông tin về nam thanh niên này.
Cũng như những điều tra mới nhất của cơ quan chức năng về vụ việc khi có tin tức mới nhất.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin sáng ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại